Theo dự kiến, ngày mai sẽ diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại thì mọi công tác chuẩn bị của Hà Nội đã được hoàn tất.
Hơn 4.000 phóng viên trong nước và quốc tế đã có mặt tại Hà Nội.
Sẵn sàng đưa tin về hoạt động của hội nghị và các sự kiện bên lề.
Theo quy định, chỉ có ba hãng truyền thông của Mỹ, Triều Tiên và Việt Nam.
Được trực tiếp tác nghiệp tại hội nghị thượng đỉnh.
Nên hầu hết các phóng viên trong nước và quốc tế tập trung tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Tại đây với trang thiết bị hiện đại và đường truyền tốc độ cao.
Các hãng truyền thông có thể yên tâm hoàn thiện tin bài gửi về đơn vị chủ quản.

cùng với công an các phương quận của hà nội được huy động một trăm linh

Công an các phường, quận của Hà Nội được huy động 100% quân số tham gia đảm bảo an ninh.

300 nút giao thông luôn duy trì các tổ công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Ngăn chặn ùn ứ từ xa.
Đặc biệt là Công an thành phố Hà Nội và Bộ Tư lệnh Thủ đô của Hà Nội.
Sẽ là hai cái lực lượng được Chính phủ, được Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Giao cho nhiệm vụ chính thực hiện cái công tác toàn diện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo công tác an ninh.
Cho tất cả các cái hoạt động diễn ra của hai đoàn cũng như các hoạt động bên lề và các cái hoạt động của trung tâm báo chí.
Cùng với an ninh trật tự, công tác hậu cần y tế cũng được đảm bảo.
Các bệnh viện lớn của Trung ương và toàn bộ các bệnh viện của Hà Nội.
Luôn sẵn sàng để phục vụ trong suốt những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh.
Và các hoạt động liên quan.
Bộ Y tế đã có phương án bảo đảm vệ sinh môi trường.
Thực hiện các phương án phòng chống dịch bệnh.
Và cái thứ ba là bảo đảm tốt các vấn đề an toàn an sinh thực phẩm.
Cùng với đó là có cái việc là thực hiện kiểm dịch.
Đảm bảo an sinh an toàn thực phẩm.
Chỉ định các bệnh viện, trong đó có bệnh viện Hữu Nghị.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện E.
Để thực hiện trực cấp cứu 24.
24 giờ trên 24 giờ ngoài những bệnh viện mà.
Ông Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ giới thiệu.
Là bệnh viện của riêng Hà Nội cung cấp.
Và đồng thời các cái cơ sở y tế tại các cái trung tâm như trung tâm hội nghị quốc tế này.
Với sự chuẩn bị kỹ càng về mọi mặt của các cấp ngành trung ương và Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại, tất cả đã sẵn sàng cho hội nghị quan trọng.
Liên quan đến hòa bình ổn định tại khu vực.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.